Tuy nhiên trong tuần qua, chi phí vật tư, giá cả đầu vào tăng cao khiến nhiều doanh nghiệp tham gia chương trình bình ổn giá của Thành phố Hồ Chí Minh không gồng gánh nổi và đề xuất tăng giá từ đầu tháng 4 năm 2022.
Tại buổi họp báo định kỳ Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi phát triển kinh tế thành phố Hồ Chí Minh diễn ra chiều 28 tháng 3.
Ông Nguyễn Nguyên Phương, Phó Giám đốc Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh cũng thừa nhận, đến hết tháng 3 này, các doanh nghiệp sẽ hết hạn cam kết giữ giá bình ổn thị trường.
Do đó, đến đầu tháng 4, các doanh nghiệp sẽ điều chỉnh giá.
Theo ghi nhận từ Sở Tài chính, các doanh nghiệp chủ yếu đăng ký tăng giá mặt hàng thịt gia súc, gia cầm, trứng gia cầm.
Trong đó, thịt gia súc tăng từ 2 đến 3%, thịt gia cầm tăng 6 đến 12%, trứng gia cầm tăng 6.
8% trên cơ sở đăng ký của các doanh nghiệp cũng như các hồ sơ liên quan đến chi phí đầu vào.
Sở Tài chính sẽ xem xét và thống nhất cùng các sở ngành, đơn vị tham gia bình ổn thị trường để thống nhất giá các mặt hàng trong chương trình bình ổn thị trường năm.
2022. Bên cạnh đó, một số doanh nghiệp cũng đề xuất các nhà phân phối chung tay hỗ trợ doanh nghiệp và người tiêu dùng.
Bằng cách giảm mức chiết khấu để giá sản phẩm đến tay người tiêu dùng tốt hơn, vì mức chiết khấu hiện nay khá cao.
Thưa tiến sĩ, lâu nay thì chúng ta hay nói về bình ổn giá. Vậy thì tiến sĩ có thể cho biết là tại thành phố Hồ Chí Minh.
Bình ổn giá hoạt động như thế nào không ạ?
Nói về cái bình ổn giá không phải tại thành phố Hồ Chí Minh không, nhưng mà kể cả trên cả nước, tất cả các tỉnh thành.
Bình ổn giá là cái biện pháp mà nhà nước đưa ra để hoạt động cung cầu tài chính, kinh tế và biện pháp hành chính.
Đối với lĩnh vực về giá và hoạt động giá, làm bằng cách nào đó không để cao quá và không để thấp quá.
Trong với những cái sản phẩm đó so với thị trường và trong với thời điểm mà giá nó tăng cao hoặc thấp quá.
Ảnh hưởng đến cái việc mà cung cầu của cái nền kinh tế.
Vâng, vậy thì chúng ta có thể hiểu là bình.
Giá được hiểu là có sự can thiệp và quản lý của cơ quan nhà nước về giá cả.
Vậy thì cái việc bình ổn giá này thường diễn ra trong bao lâu thì tiến sĩ vừa chia sẻ là sẽ tầm 9 tháng cho tới một năm.
Vậy thì cho Giang Thái hỏi là về cái quy luật á, thì khi nào giá cả nó sẽ quay về với quy luật của thị trường ạ?
Thật sự ra chúng ta sẽ hiểu rằng một điều là về vấn đề về cái bình ổn giá.
Tùy theo cái mặt hàng là chúng ta đưa ra một cái thời hạn nhất định.
Có thể 6 tháng, 9 tháng, một năm hoặc có thể cao hơn.
Nhưng tuy nhiên ở đây chúng ta thấy được rằng là để mà bình ổn lấy cái giá mặt bằng thị trường thì liên quan đến vấn đề về kinh tế thế giới.
Liên quan đến thị trường thế giới.
Cho nên hiện nay nếu chúng ta thấy được rằng là chúng ta mua một cái sản phẩm A 10 đồng.
Nhưng trong thời điểm này thì giá xăng tăng và chúng ta thấy được rằng là cái đây là một cái tác động lớn.
Thì chúng ta không thể nào đưa trở ngược lại đối với trong cái giá trong thời điểm trước.
Và chúng ta bình ổn giá ở đây có nghĩa là gì?
Trong cái thời điểm chúng ta không tăng quá cao so với mặt thị trường.
Hiện nay nếu chúng ta không bình ổn giá thì có những cái sản phẩm nó tăng lên có thể là 10 đến 20%.
Và thậm chí đến trong có những cái lĩnh vực nó tăng lên đến 3 đến 40%.
Như vậy là rõ ràng một điều là gì? Nó sẽ xảy ra hai việc.
Việc thứ nhất là về cái sản phẩm này tăng quá cao thì người mua không được.
Cái thứ hai nữa là như vậy nó xảy ra một góc độ là đến lạm phát.
Thì như vậy trong cái việc này, điều hành của nhà nước làm bằng cách nào để làm sao để người tiêu dùng người ta có thể người ta mua được.
Người ta sử dụng được và người bán người ta cũng ở một cái mức độ và cái chừng mực nào đó.
Trong phạm vi và họ cũng vẫn là có lãi.
Về việc kinh doanh thì họ vẫn là có lời, nhưng ở một góc độ là yếu tố về điều hành thì nhà nước sẽ can thiệp về vấn đề về có nghĩa là tài chính.
Có thể là tiền tệ hoặc là cái mặt hành chính khác để làm sao để cái giá nó bình ổn ở thị trường.
So với cái mặt bằng không tăng nhiều quá và không thấp nhiều quá.
Thưa tiến sĩ, vào đầu tháng 4 này thì các doanh nghiệp sẽ đề xuất điều chỉnh mức giá.
Vậy thì không biết cái yêu cầu điều chỉnh mức giá này có hợp lý hay không?
Và điều chỉnh như thế nào thì phù hợp ạ?
Thật sự ra thì hiện nay là chúng ta thấy được rằng là xăng dầu cũng tăng.
Có nghĩa là chúng ta bình ổn giá là có giảm được 2.000, nhưng vấn đề so với mặt bằng trước đây.
So với cùng kỳ là chúng ta thấy là tăng cũng nhiều.
Như vậy rõ ràng để cho nó phù hợp với cái giá thị trường và hiện nay của đối với những cái doanh nghiệp.
Thì như vậy rõ ràng là những doanh nghiệp đề xuất để tăng giá của tháng 4 này thì tôi cho cũng là phù hợp ở góc độ về kinh tế của thị trường.
Nhưng tăng như thế nào để cho nó phù hợp thì hiện nay có Sở Công Thương, Sở Tài chính sẽ đánh giá toàn diện.
Trên cái yếu tố này để làm sao để báo cáo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Để làm sao đưa ra được những cái quyết sách, chính sách để cho nó phù hợp.
Thì hiện nay chúng ta thấy được rằng là mặc dù có giảm xăng dầu nhưng giảm đối với là cùng kỳ thì nó vẫn còn tăng nhiều.
Và những cái ảnh hưởng này nó sẽ ảnh hưởng đến những cái sản phẩm của chúng ta là tiêu dùng.
Tiêu dùng là gì? Những cái sản phẩm chúng ta thường ngày mà con người phải dùng tới.
Cái thứ hai là hiện nay là dịch Covid chúng ta vẫn đang còn, cho nên nó ảnh hưởng đến vấn đề là những cái thiết bị.
Và chúng ta thấy được rằng là đối với những cái sản phẩm mà đối với tháng 4 này để đề nghị tăng thì đây là cũng là phù hợp.
Nhưng để tăng như thế nào để cho nó phù hợp với thị trường và tăng như thế nào để chúng ta thấy được rằng là cái quỹ bình ổn giá.
Và cái bình ổn giá này thì chung sức với lại tất cả những doanh nghiệp.
Có nghĩa là doanh nghiệp phải có lợi và nhà nước cũng là đưa ra những chính sách để làm sao cái người dân và người tiêu dùng cũng phải có lợi.
Ngay trước thời điểm hết hạn cam kết bình ổn giá, theo ghi nhận của phóng viên Tiêu điểm Kinh tế.
Nhiều doanh nghiệp đã dự kiến kế hoạch cho đề xuất tăng giá của mình.
Công ty cổ phần Ba Huôn, một trong những doanh nghiệp chiếm thị phần lớn về sản xuất trứng gia cầm.
và luôn đồng hành cùng chương trình bình ổn thị trường Thành phố Hồ Chí Minh gần 20 năm qua cho biết. Tất cả các bạn nha. Đây nè.
Cũng đang phải gồng mình để kìm giữ giá bình ổn cho đến hết tháng 3.
Nhưng sang tháng 4 này, Cục đã đề xuất phải điều chỉnh giá bán lên khoảng.
5 đến 7%. Ví dụ lúc trước, ví dụ như mình mua thức ăn là 8.500.
Nhưng bây giờ là mình phải mua bắp mua này kia là 9 ngàn.
Và những cái đó là mình phải nuôi ra cái trứng thì với giá thành mình đội.
Nhưng mà mình ráng vận dụng để cho nó tốt lợi để mình tham gia cái chương trình bình ổn.
Nhưng mà làm cái gì làm cũng phải hệ thuộc vào người tiêu dùng.
Hệ thuộc vào sức mua.
Người tiêu dùng hạn chế chi tiêu, đi chợ tiết kiệm lợi.
Thì mình cũng phải cân đối.
Chứ cũng không thể mà thấy.
Cả lên rồi mình té nước theo mưa.
Là doanh nghiệp hoạt động trong nhiều lĩnh vực nước giải khát.
Mặc dù chịu nhiều sức ép về chi phí đầu vào.
Nhưng khi đề cập tới việc điều chỉnh giá.
Ông Nguyễn Đặng Hiến, Tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Tân Quang Minh lại tỏ ra dè dặt.
Khi mà nghe cái giá tăng tới 10% hay hơn 10%.
Thì rõ ràng là người ta tạo nên một phản ứng rất bất lợi cho các nhà cung cấp.
Chúng tôi phải hết sức thận trọng khi mà đưa ra một quyết định tăng giá.
Phải xem thử là cái sức mua của thị trường bây giờ nó đang như thế nào.
Thu nhập bình quân của người dân có cải thiện được như thế nào.
Từ đó chúng tôi mới là tính toán để đưa ra một cái mức tăng giá cho nó phù hợp.
Trong lúc nhiều doanh nghiệp đã đề xuất xin Sở Tài chính Thành phố Hồ Chí Minh được điều chỉnh giá.
thì vẫn có doanh nghiệp đang cố gắng duy trì giữ giá bình ổn thêm một thời gian nữa.
Để đảm bảo ổn định cho người tiêu dùng.
Đây thường là những doanh nghiệp có tầm ảnh hưởng lớn, nắm thị phần cao.
Nên mỗi khi điều chỉnh giá, họ đều phải cân nhắc kỹ lưỡng.
Tránh biến động làm ảnh hưởng tiêu cực tới thị trường chung.
Tức là từ ngày 1 tháng 4 đến đây, các điều kiện cơ bản về nguyên liệu đầu vào tăng.
So với chương trình đã đủ điều kiện để điều chỉnh giá.
Ví dụ giá heo hơi so với liền kề bình thường điều chỉnh.
Lần điều chỉnh liền kề tức là giá 51.000 thì hiện nay Vietsan đang mua là 56.000.
Như vậy so với chương trình thì nếu biến động đầu vô cần 5% thôi.
Nhưng hiện nay 10%, tuy nhiên Vissan cũng chưa điều chỉnh.
Cho nên bằng cái giải pháp là.
Chúng ta tiết kiệm trong sản xuất, điều chỉnh lại vấn đề các chi phí trong vận chuyển.
Qua đó để làm sao chia sẻ đối với người tiêu dùng trong giai đoạn khó khăn hiện nay.
Còn về phía hệ thống phân phối.
Trước mắt, một số siêu thị cũng đã chủ động đàm phán với nhà cung cấp về lộ trình tăng giá.
Đồng thời triển khai nhiều chính sách giá để ổn định thị trường.
Thông qua nhiều cái đơn vị đa dạng hóa nguồn hàng.
Để có thể đảm bảo được cái nguồn hàng với cái giá tốt nhất dành cho khách hàng.
Thì chúng tôi cũng cố gắng thương lượng những cái chương trình khuyến mãi.
Để làm sao có thể là gia tăng khuyến mãi để bù vào cái việc tăng giá của hàng hóa.
Về cơ chế điều chỉnh giá, hiện các doanh nghiệp sẽ đề xuất lên Sở Tài chính.
Sau khi tiếp nhận đăng ký, sở này sẽ cùng các doanh nghiệp làm việc.
Và sẽ đồng ý điều chỉnh giá nếu doanh nghiệp chứng minh được chi phí đầu vào tăng.
Vậy thì xin phép hỏi tiến sĩ là đi liền với cái đề xuất điều chỉnh giá như vậy.
Thì các cơ quan quản lý nhà nước phải làm gì?
Để giám sát.
Cái việc điều chỉnh giá theo đúng cam kết ạ?
Về cái giám sát, tức là chúng ta phải đưa ra những cái quyết sách để cam kết giữa doanh nghiệp và nhà nước ở chúng ta.
Đối với những mặt hàng nào.
Thì cái này đó là Sở Công Thương phải nắm được bắt được điều này để Sở Công Thương đưa ra những quyết sách để cho nó đúng.
Bởi lý do là đa số những cái doanh nghiệp của chúng ta đã cam kết những cái mặt hàng đó trong thời gian nào.
Hôm nay là chúng ta đã bắt đầu là đầu quý.
Thì như vậy chúng ta phải đặt ra một cái lộ trình là trong bao nhiêu tháng.
Thì chúng ta thấy được rằng là chúng ta sẽ có quyền là doanh nghiệp đó có quyền tăng giá.
Và tăng giá được bao nhiêu.
Tức là chúng ta cũng phải đưa dựa trên cái liệu trình của tình hình kinh tế, tình hình thế giới.
Thì rõ ràng một điều là cái đây là một bài toán khó.
Nhưng có nghĩa rằng là chúng ta phải đưa ra những cái công thức.
Những cái bài toán để làm sao để doanh nghiệp cảm thấy là hài lòng giữa cái việc mà tăng giá.
Và hài lòng giữa cái việc mà họ sẽ bán được những cái sản phẩm này đối với cái thị trường.
Nếu chúng ta không cho họ tăng giá thì rõ ràng một điều là gì?
Hoặc là tăng giá quá thấp thì không đủ chi phí.
Và không đủ chi phí thì nó dẫn đến một cái việc là họ không hoạt động được.
Và không hoạt động được thì cái nguồn cung nó sẽ đứt gãy.
Cái thứ hai nữa là cái sản phẩm nó cũng sẽ không tới cái người tiêu dùng.
Thì như vậy trong cái tình hình kinh tế như vậy thì chúng ta cũng rất là khó khăn.
Thì như vậy rõ ràng về cái bình ổn giá đây là một trong những cái chính sách tốt của chính phủ và nhà nước.
Kể cả những ủy ban dân các tỉnh thành.
Nhưng để làm sao để cho nó phù hợp với doanh nghiệp.
Thì chúng ta phải dựa trên những cái yếu tố đánh giá của thị trường kinh tế quốc tế.
Và kinh tế hiện tại của những cái sản phẩm và kể cả những doanh nghiệp đó thì chúng ta đưa ra cái quyết sách thì nó mới chuẩn hơn.
Thưa tiến sĩ, trên thực tế thì khi mà giá xăng dầu tăng thì những cái mặt hàng nó cũng đã tăng giá theo rồi.
Vậy thì tiến sĩ có thể cho Giang hỏi là việc bình ổn giá các mặt hàng ở đây là những cái mặt hàng thuộc diện nào hay không ạ?
Có những cái danh mục cụ thể và những cái danh mục này nó đưa ra ở góc độ là gì?
Là đối với người tiêu dùng thì chúng ta có những cái sản phẩm nào mà hàng ngày chúng ta phải dùng tới.
Và như vậy rõ ràng một điều là chúng ta phải liệt kê những góc độ đó ra.
Và nói như một cách khác là gì? Chúng ta phải có sự thỏa thuận và chúng ta phải đưa ra những cái chính sách cho đối với doanh nghiệp.
Còn nếu như những cái mà sản phẩm chúng ta thấy được rằng là đối với thị trường bình thường thì như vậy rõ ràng là cái đó là sự cạnh tranh của kinh tế thị trường.
Mà sự cạnh tranh của kinh tế thị trường thì chúng ta thấy được rằng là gì?
Đó, nếu tăng nhiều quá thì khách hàng không chấp nhận được, mà không chấp nhận được thì họ không bán được thôi.
Thì vấn đề ở đây chúng ta thấy là thì nói một cách khác về cái bình ổn giá và cái tăng giá hiện nay.
Nói một cách để mà chúng ta đi sâu một cách thì chúng ta chỉ là dựa trên tình hình kinh tế vĩ mô để đưa ra những cái quyết sách để làm sao để bình ổn giá đó trong cái thời gian.
Và thời gian đó được doanh nghiệp được chấp nhận.
Nhưng chúng ta không thể nào buộc hết tất cả những doanh nghiệp nó phải đi theo một cái giá mà cái giá là giá chúng ta đưa ra thì không thể được.
Bởi góc độ ở đây chúng ta đây có những cái mặt hàng chúng ta bình ổn giá thì chúng ta đưa ra được.
Nhưng có những cái mặt hàng chúng ta không bình ổn giá được.
Và những cái mặt hàng đó nó không có phụ thuộc vào trong cái đời sống kinh tế.
Thì như vậy rõ ràng một điều là gì?
Thì chúng ta phải chấp nhận ở kinh tế về thị trường.
Cuối cùng thì tiến sĩ có thể chia sẻ với người dân về việc điều chỉnh giá đợt này không ạ?
Theo ở những góc độ của tôi thì nhận định là trong thời gian tới thì giá cả cũng không tăng nhiều so với mặt bằng của thế giới.
So với mặt bằng của xăng dầu.
Thì như vậy rõ ràng một điều là gì?
Đối với những khách hàng và đối với những cái người mua hàng thì người ta cũng có những cái tâm lý là chúng ta cũng không mua để trữ nhiều.
Ở góc độ đây là có nghĩa là về cơ chế về thị trường thì chúng ta hiểu được rằng một góc độ là gì?
Có thể là gì?
Có thể lên và xuống đối với mặt thị trường nhưng không quá cao.
Thì như vậy rõ ràng có thể chấp nhận được trong cái mùa năm 2000.
Có thể là nền kinh tế chúng ta là ổn định.
Và như vậy chúng ta đang, chính phủ và hiện nay là Thủ tướng Chính phủ đang quyết sách để làm sao?
Cái giữ vững cái GDP.
Như vậy rõ ràng đây là một trong những cái yếu tố bằng cách nào đó cũng phải là điều hành cái GDP để làm sao.
Để cho giữ ổn và ổn định và tăng trưởng.
Thưa quý vị, dù đã hết thời gian các doanh nghiệp cam kết giữ giá bình ổn thị trường.
Tuy nhiên thì tháng 4 này cũng sẽ là thời điểm mà thành phố Hồ Chí Minh triển khai chương trình bình ổn thị trường mới cho năm 2000.
Do đó thì việc điều chỉnh giá sẽ do Sở Tài chính Thành phố Hồ Chí Minh chịu trách nhiệm.
Cơ quan này sẽ tổ chức cho các doanh nghiệp đăng ký tham gia chương trình bình ổn thị trường.
Trong đó sẽ đăng ký mặt hàng và đăng ký giá mới.
Nếu chứng minh được đầu vào tăng sẽ cho điều chỉnh giá.
Trong trường hợp thị trường liên tục biến động mạnh, việc tiếp nhận điều chỉnh giá từ 2 đến 5%.
Vì vậy chúng ta cần theo dõi sát diễn biến của đợt điều chỉnh giá lần này.
Thưa quý vị, như vậy tiêu điểm kinh tế tuần này xin được phép tạm dừng ở đây.
Rất cảm ơn tiến sĩ Lê Bá Chí Nhân đã nhận lời mời tham gia tiêu điểm kinh tế tuần này.
Và thưa quý vị, ngay bây giờ thì chương trình của chúng tôi xin được kính chào và hẹn gặp lại tất cả quý vị trong những tập phát sóng tiếp theo.